Mới đây, các nhà khoa học Mỹ phát hiện ra một gen lạ trong cấu tạo của Omicron.
Được cho là có thể khiến nó dễ lây lan hơn chủng khác nhưng lại gây triệu chứng nhẹ hơn.
Các nhà nghiên cứu tại công ty phân tích dữ liệu Cambridge ở Massachusetts, Mỹ.
Đã phát hiện ra chủng Omicron có thể sở hữu ít nhất một đột biến.
Bằng cách sử dụng một đoạn vật liệu di truyền từ virus khác, có khả năng cao là virus cúm thông thường.
Các nhà nghiên cứu cho biết chuỗi gen lạ không xuất hiện trong bất cứ phiên bản nào của SARS-CoV-2 trước đó.
Nhưng lại phổ biến ở nhiều loại virus khác.
Bao gồm cả những virus gây cảm cúm thông thường và cả trong bộ gen người, các nhà nghiên cứu cho biết.
Bằng việc thêm đoạn gen này vào trong cấu tạo.
Biến chủng Omicron dường như có thể dễ dàng tấn công vào hệ miễn dịch của con người hơn.
Theo chuyên gia Venki Sudhakaran, người đứng đầu nghiên cứu của công.
Các nhà khoa học nhận định với đoạn gen này, Omicron dường như có thể dễ dàng lây lan hơn.
Trong khi nó có thể chỉ gây ra triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng cho người bệnh.
Tuy nhiên, các nhà khoa học hiện chưa nắm được chính xác.
Liệu Omicron có dễ lây lan hơn các chủng khác hay gây triệu chứng nặng hơn?
Hay liệu nó có vượt mặt Delta thành chủng áp đảo trên thế giới hay không?
Để trả lời cho câu hỏi này, thế giới có thể phải chờ vài tuần khi dữ liệu của Omicron đầy đủ.
Theo các nghiên cứu trước đó, tế bào trong phổi và hệ tiêu hóa của con người.
Có thể cùng lúc chứa virus SARS-CoV-2 và virus cảm cúm thông thường.
Điều này có thể dẫn tới khả năng các loại virus tái tổ hợp với nhau.
Quá trình này được mô tả là hai loại virus trong cùng tế bào tương tác với nhau khi tự sao chép.
Và nó sẽ tạo ra phiên bản virus mới mang đặc tính từ của hai virus bố mẹ.
Theo chuyên gia Sundararajan, Omicron có thể xuất hiện lần đầu.
Ở một người vừa mắc cúm vừa mắc sars cov hai.
Khi đó SARS-CoV-2 có thể đã thu thập vật liệu di truyền của virus cúm.
Và tạo ra phiên bản Omicron.
Chuỗi gen tương tự từng xuất hiện nhiều lần trong virus cúm.
HCoV 229E và virus HIV gây bệnh AIDS.
Nam Phi, nơi ca Omicron đầu tiên bị phát hiện.
Là một trong những nước có tỷ lệ nhiễm HIV cao nhất thế giới.
Virus này có thể làm suy yếu hệ miễn dịch.
Và khiến con người dễ tổn thương hơn trước các virus cảm cúm thông thường.
Cũng như các loại virus khác.
Ông Tulio de Oliveira, giám đốc Trung tâm ứng phó dịch bệnh Nam Phi.
Đưa ra nghi vấn rằng biến chủng này đã có thể đã sử dụng cơ thể.
Của một người bị bệnh vì suy giảm miễn dịch.
Ví dụ như HIV để làm vườn ươm.
Sẽ cần có thêm nhiều nghiên cứu để xác định cách mà các đột biến.
Nhiều chưa từng có trên Omicron được tạo ra.
Và tác động của nó tới đặc tính của virus.
Tuy nhiên, chuyên gia Sundaram nhận định rằng.
Khám phá mới của nhóm nhà khoa học nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc mọi người cần phải được tiêm chủng.
Chúng ta cần phải tiêm chủng để giảm thiểu nguy cơ.
Những người bị suy giảm miễn dịch nhiễm virus SARS-CoV-2.
Chuyên gia Sundaram nhấn mạnh.
Cho tới nay, dịch COVID-19 chủ yếu không ảnh hưởng lớn.
Đến những đối tượng nhỏ tuổi.
Tuy nhiên, điều đó bắt đầu thay đổi ở Nam Phi.
Quốc gia đang đối mặt với sự hoành hành của biến thể mới Omicron.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao đang hoành hành ở Nam Phi.
đã khiến số trẻ em dưới 5 tuổi phải nhập viện tăng bất thường.
Cố vấn y tế hàng đầu cho chính phủ Nam Phi.
Nhận định sự gia tăng đáng báo động này có thể đặt cuộc chiến.
Chống COVID-19 toàn cầu vào một giai đoạn mới.
Giữa bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan ra nhiều quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học Nam Phi cũng cho biết.
Biến thể mới đang lan nhanh hơn bất kỳ biến thể nào trước đó.
Trong một cuộc họp báo trực tuyến.
Cố vấn chính phủ Nam Phi Wasila Rashad đã nói về tình hình.
Tại tỉnh Gauteng, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến thể mới.
Rõ ràng, cô Teng, sự gia tăng hàng tuần về số ca mắc.
Và số ca nhập viện cao hơn so với.
Trước đó, chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh số ca nhập viện.
Ở mọi nhóm tuổi, nhưng đặc biệt đáng chú ý là những trẻ dưới 5 tuổi.
Chuyên gia này cũng cho biết tỷ lệ này ở những người dưới 5 tuổi.
Hiện cao thứ hai chỉ sau những người trên 60 tuổi.
Xu hướng đang diễn ra hiện nay rất khác với những gì chúng tôi từng chứng kiến trước đó.
Là sự gia tăng đặc biệt trong số ca nhập viện ở những trẻ dưới 5 tuổi.
Chúng ta thường chứng kiến trẻ em không bị tác động nặng.
Bởi dịch COVID-19 trước đây và không có nhiều ca nhập viện.
Tuy nhiên, trong làn sóng.
Thứ ba, số bệnh nhân nhập viện là trẻ em dưới 5 tuổi.
Và thanh thiếu niên đã gia tăng.
Vào lúc bắt đầu của làn sóng dịch lần thứ tư.
Chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh ở tất cả lứa tuổi.
Đặc biệt ở trẻ dưới 5 tuổi.
Bà Rexach cũng trình bày một biểu đồ cho thấy.
Tỷ lệ trẻ dưới 5 tuổi phải nhập viện đã tăng.
Ở mức đáng báo động như thế nào.
Chuyên gia này đã đưa ra dẫn chứng tại thành phố Grand Metro.
Nếu như trong 2 tuần đầu của làn sóng dịch lần thứ ba.
Tại Nam Phi hồi tháng 5 năm 2000.
Chưa tới 20 trẻ em dưới 5 tuổi phải nhập viện.
Thì trong 2 tuần đầu của làn sóng dịch lần thứ tư.
từ ngày mười bốn đến ngày hai mươi bảy tháng mười một
Con số này là hơn 100 ca.
Một chuyên gia khác, nhà dịch tễ học Michael Krom cho biết.
Số ca nhập viện hàng ngày ở những khu vực.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của tỉnh Gauteng.
Đã tăng từ 19 lên 78 ca.
Bà Chrome dấy lên cảnh báo về sự gia tăng nhanh chóng.
Số ca mắc trung bình trong 7 ngày.
Theo Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla.
Biến thể Omicron thực sự.
Có khả năng lây nhiễm cao.
Trong đó bao gồm cả những người đã tiêm vaccine.
Dù vậy, ông cho rằng biến thể này.
Ít gây ra những triệu chứng nghiêm trọng hơn.
So với những biến thể trước đó.
Số ca mắc COVID-19 ở Nam Phi.
Đã tăng gần 4 lần chỉ trong 4 ngày qua.
Nhấn mạnh mối lo ngại.
Về tốc độ lây nhiễm của biến thể Omicron.
Nam Phi ghi nhận 16.055 ca mắc.
Tăng từ 4.373 ca hôm 30 tháng 11.
Viện Quốc gia Nam Phi.
Về các bệnh truyền nhiễm.
Nicd cho hay.
Một số ca mắc biến thể Omicron mới.
Là những người từng mắc COVID-19 trước đó.
Số ca mắc mới được ghi nhận.
Hôm 3 tháng 12.
Đã nâng tổng số ca mắc.
Tại Nam Phi lên hơn 3 triệu ca.
Dựa trên dữ liệu ban đầu cho thấy.
Biến thể Omicron lây lan nhanh hơn Delta.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hôm 3 tháng 12 cho hay.
Biến thể Omicron đã được phát hiện.
Ở 38 quốc gia.
Tăng so với 23 quốc gia 2 ngày trước.
Trưởng nhóm kỹ thuật.
Về covid mười chín.
Của WHO cho biết.
Chúng tôi nhận thấy tốc độ lây lan.
Ngày càng tăng, số ca mắc biến thể Omicron.
Được phát hiện ngày càng nhiều.
Giám đốc chương trình y tế khẩn cấp của WHO.
Cho rằng có thể mất 2 tuần.
Để chứng kiến tỷ lệ tử vong.
Liên quan đến biến thể Omicron tăng lên.
Trong trường hợp biến thể này gây bệnh nặng.
Chuyên gia này nói.
Thật không may là điều này cần thời gian để kiểm chứng.
Chúng tôi cũng nhận thấy điều đó.
Trong các đợt dịch trước.
Khi tỷ lệ ca mắc tăng lên.
Phải mất một hoặc.
Tuần để ghi nhận số ca nhập viện và tử vong.
Trong cuộc họp báo hôm 3 tháng 12.
Tại Geneva, Thụy Sĩ.
Người phát ngôn Christian Lindmeier của WHO.
Cho biết vẫn chưa ghi nhận trường hợp.
Tử vong nào liên quan đến biến thể Omicron.
Cùng ngày, Quỹ tiền tệ quốc tế.
IMF hạ dự báo tăng trưởng.
Kinh tế toàn cầu do sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron.
Giám đốc IMF.
Biến chủng mới lây lan rất nhanh.
Có thể làm giảm niềm tin.
Theo đó, chúng ta có thể thấy.
Sự sụt giảm trong dự báo tháng 10.
Về tăng trưởng toàn cầu.
Các dự báo gần đây của IMF.
Gây lo ngại rằng vấn đề về chuỗi.
Cung ứng toàn cầu và việc phân phối.
Vaccine không đồng đều đang làm chậm.
Đà phục hồi khiến một số quốc gia.
Bị bỏ lại phía sau.
Lại thêm một thông tin.
Đáng lo ngại về biến thể Omicron.
Theo nghiên cứu của nhà khoa học Mỹ.
Biến thể Omicron của COVID-19.
Có vẻ đã lai với một loại virus.
Phổ biến khác, khiến chúng trở nên.
Khó nắm bắt và dễ lây lan hơn.
Chuyên gia cao cấp của công ty phân tích.
Dữ liệu y tế Cambridge, Mỹ.
Phát hiện biến thể Omicron mang.
Ít nhất một đột biến lai từ virus khác.
Rất có thể là virus gây cảm lạnh.
Thông thường. Đột biến này của Omicron.
Chưa từng xuất hiện ở bất cứ biến thể.
Nào của COVID-19 nhưng lại phổ biến.
Ở các loại virus gây cảm lạnh.
Thông thường ở người. Đột biến này.
Thậm chí còn có trong bộ gen của con người.
Theo chuyên gia Sundaram.
Bằng đột biến này, biến thể Omicron.
Có thể trở nên giống con người hơn.
Và né được sự tấn công của hệ miễn dịch.
Trong cơ thể con người.
Kết quả nghiên cứu của ông Sundaram.
Đã được đăng trên OSF.
Trên trang điện tử khoa học.
Nổi tiếng thế giới.
Việc mang đột biến này khiến biến thể Omicron.
Lây lan dễ dàng hơn nhưng chỉ gây ra.
Triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Ở người mắc, ông Sundaram nói.
Tổ chức Y tế Thế giới đến nay.
Vẫn chưa thể kết luận liệu Omicron.
Có khả năng lây nhiễm và độc lực.
Mạnh hơn biến thể Delta của COVID-19.
Có thể sẽ phải mất.
Vài tuần nữa để các nhà nghiên cứu.
Tìm hiểu tường tận về Omicron.
Theo chuyên gia Suaran, Nam Phi.
Một trong những nước đầu tiên trên thế giới.
Phát hiện Omicron nhiều khả năng phải chịu.
Hậu quả nghiêm trọng bởi biến thể này.
Nam Phi là nơi có tỷ lệ.
Người nhiễm HIV cao nhất thế giới.
Căn bệnh này gây suy yếu hệ thống miễn dịch.
Khiến cơ thể dễ tổn thương.
Vì vậy, mặc dù Omicron chỉ gây triệu chứng.
Nhẹ ở người bình thường, nhưng người nhiễm.
HIV mắc biến thể này sẽ có.
Nguy cơ tử vong cao hơn.
Ông Sudaran nhận định.
Cần có nhiều nghiên cứu hơn về nguồn gốc.
Đột biến của Omicron và ảnh hưởng.
Của điều này tới khả năng lây lan.
Trong khi chưa có kết luận chính thức về việc.
Omicron thực sự có khả năng kháng vaccine.
Hay không, chúng ta nên đẩy nhanh tốc độ.
Tiêm chủng, ông Sudaran khuyến cáo.